Liên tục trong những ngày qua, nhiều vụ sạt lở trên địa bàn xã Long Thuận, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã gây ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân.
Mới đây lại xảy ra thêm một vụ sạt lở nữa gây ảnh hưởng đến ba ngôi nhà liền kề của người dân.
Vụ sạt lở mới đây xảy ra vào rạng sáng ngày 26 tháng 10 trên địa bàn ấp Long Hòa, có chiều dài trên 20 mét, ăn sâu vào đất liền 4 đến 5 mét, gây ảnh hưởng đến ba ngôi nhà liền kề của người dân.
Các hộ này phải tháo rỡ phần trước của ngôi nhà để tránh sạt lở. Tuy nhiên, do chưa có nền bố trí nên bà con vẫn tiếp tục bám víu phần còn lại của ngôi nhà.
Hiện tại, nước lũ ở khu vực này đang rút xuống, tạo thành vực sâu trên 3 mét, đồng thời do kết cấu đất pha cát nên vẫn còn xuất hiện nhiều vết nứt lớn và có nguy cơ sạt lở bất kỳ lúc nào.
Tình trạng trên rất cần sự quan tâm, tìm giải pháp khắc phục của chính quyền địa phương để giúp người dân trên vùng sạt lở được ổn định cuộc sống và an tâm sản xuất.